Chuyển sang những tin tức quốc tế, giới chức Afghanistan cho biết là số người thiệt mạng trong vụ nổ tàu chở dầu tại đường hầm Salang ở tỉnh Parwan miền đông của nước này đã tăng lên con số là 31 người khi lực lượng cứu hộ tìm thấy thêm nhiều thi thể tại hiện trường.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 21 giờ ngày 17 tháng 12 theo giờ địa phương, khi tàu chở dầu bị lật và bốc cháy trong đường hầm Salang cách thủ đô Kabul 130 km về phía bắc. Nhiều phương tiện trong hầm cũng bén lửa và bốc cháy.
Vụ việc đã khiến 37 người bị thương. At least 19 people were killed and 32 injured when a fuel tanker exploded in a tunnel north of Afghan capital Kabul, as per officials, between the country's north and south. Theo nhà chức trách thì số nạn nhân dự kiến sẽ còn tăng, hiện chưa rõ nguyên nhân vụ nổ. Đường hầm Salang nằm ở độ cao 3.000 m so với mực nước biển, nối thủ đô Kabul của Afghanistan với 8 tỉnh phía bắc nước này. A Taliban official was quoted as saying that survivors remain trapped under the rubble and number of casualties could rise. Đây là một trong những tuyến đường huyết mạch ở Afghanistan. Vụ việc đã khiến giao thông qua đây bị đình trệ trong một khoảng thời gian.